Bộ Công Thương đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân năm tỉnh Hà Giang, Hòa Bình, Phú Thọ, Tuyên Quang và Yên Bái.
Tổ chức chương trình kết nối giao thương giữa nhà cung cấp với các doanh nghiệp xuất khẩu và tổ chức xúc tiến thương mại.
Với sự tham gia của các đại sứ quán, hiệp hội ngành hàng, cơ quan xúc tiến thương mại trong nước và quốc tế.
Đại dịch COVID-19 khiến nhu cầu tiêu dùng giảm mạnh.
Nhiều nước trên thế giới, trong đó có Việt Nam, phải đóng cửa biên giới và thực hiện giãn cách xã hội.
Thị trường xuất khẩu gặp khó, thiếu hụt nguyên liệu.
Trong 9 tháng vừa qua, Bộ Công Thương thông qua các cơ quan xúc tiến thương mại trong nước.
Và hệ thống thương vụ Việt Nam trên toàn thế giới đã tổ chức nhiều hoạt động hội nghị giao thương trực tuyến.
Với các đối tác xúc tiến thương mại quốc tế và tạo ra hàng ngàn kết nối giữa các doanh nghiệp Việt Nam.
Và các nhà nhập khẩu nước ngoài tại các thị trường xuất khẩu trọng điểm và tiềm năng.
Giao thương đã và đang góp phần tháo gỡ một phần khó khăn trong sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp Việt Nam, đẩy mạnh tăng trưởng xuất khẩu. Mức tăng trưởng xuất khẩu 10 tháng đầu năm.

Là 18,7 tỷ đô la Mỹ. Thúc đẩy tái cơ cấu trong các lĩnh vực ngành hàng xuất khẩu theo hướng bền vững.
Đây cũng chính là kết quả ban đầu mà có thể đánh giá là khả quan.
Sau hơn 4 tháng và tiếp nối việc Bộ Công Thương đã phối hợp cùng các bộ ban ngành và các địa phương.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Chính trị, của Thủ tướng Chính phủ trong việc triển khai kết luận số 77 ngày 5 tháng 6 năm 2020.
Của Bộ Chính trị về chủ trương khắc phục tác động của đại dịch Covid-19, phục hồi và phát triển nền kinh tế đất nước.
Sự kiện đã giúp doanh nghiệp cung cấp thông tin, đẩy mạnh xuất khẩu hàng hóa trực tiếp vào các mạng lưới phân phối nước ngoài.
Và tham gia hiệu quả chuỗi giá trị sản xuất.
Toàn cầu. Sau các cái cuộc trao đổi như vậy thì đã có rất nhiều thông tin quan trọng kết nối được các doanh nghiệp của các nước với các doanh nghiệp của tỉnh Yên Bái.
Đặc biệt trong các lĩnh vực mà cái xuất khẩu cái sản phẩm mà có cái thế mạnh của tỉnh Yên Bái, là cái sản phẩm nông sản rồi là các sản phẩm về khoáng sản, lâm sản.
Đều được các nước, doanh nghiệp các nước quan tâm.
Chúng tôi cũng đã kết nối được như vậy và các doanh nghiệp cũng đã trao đổi.
Cũng đã có những thỏa thuận với nhau trong việc xúc tiến xuất khẩu hàng hóa.
Với các thông tin từ các địa phương và tổ chức quốc tế, đặc biệt trong lĩnh vực xúc tiến thương mại, đầu tư.
Các doanh nghiệp đã có cơ hội giới thiệu sản phẩm, tìm ra những giải pháp để thúc đẩy hoạt động sản xuất kinh doanh trong thời gian tới.